Dự báo thời tiết ngày hôm nay, Trung Trung Bộ và vùng núi Bắc Trung Bộ có nắng nóng diện rộng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Ở phía Tây Bắc Bộ có nắng nóng cục bộ, thời gian có nhiệt độ cao trên 35 độ C từ 10 đến 17 giờ.
Theo Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương và Đài khí tượng Thủy văn, vùng áp thấp nóng phía Tây có xu hướng phát triển và mở rộng về phía Đông Nam.
Nên nắng nóng sẽ mở rộng ra toàn Bắc Bộ với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 34 đến 37 độ C, có nơi trên 38 độ C.
Và gia tăng ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ với nền nhiệt độ phổ biến từ 36 đến 39 độ C.
Riêng khu vực vùng núi có nơi 40 đến 41 độ C, độ ẩm tương đối thấp, phổ biến 40 đến 55%. Thời gian có nhiệt độ cao trên 35 độ C từ 10 đến 17 giờ.
Cảnh báo nắng nóng ở các tỉnh Trung Bộ có khả năng kéo dài đến ngày 23 tháng 5.
Riêng khu vực Hà Nội, từ ngày 20 đến ngày 21 tháng 5 có nắng nóng với nền nhiệt độ cao nhất phổ biến 35 đến 38 độ C.